hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Do bà Lê Thị Hằng làm chủ. Lực lượng chức năng phát hiện cơ sở này đang sản xuất mặt hàng kem trộn có dấu hiệu giả mạo.
Nhãn hiệu và bao bì của các loại mỹ phẩm khác. Tại thời điểm kiểm tra, chủ cơ sở đã không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến ngành nghề sản xuất cũng như nguồn gốc của các loại nguyên liệu. Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ gần 20.000 hộp mỹ phẩm các loại, giá trị ước khoảng gần 1 tỷ đồng. Hôm qua 15 tháng 11, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị đã liên tiếp phát hiện bắt giữ 3 vụ vận chuyển hàng lậu.
Vào lúc 1 giờ sáng tại đường Tôn Thất Thuyết, thành phố Đông Hà, tổ công tác phát hiện xe ô tô do Nguyễn Quốc Cường sinh năm 1973 điều khiển có 240 chai rượu ngoại.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó vào lúc 3 giờ sáng, tại đường Trần Cao Vân, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện.
Một xe ô tô do Nguyễn Giáo Nhật sinh năm 1991 điều khiển có 516 chai rượu ngoại không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, kiểm tra một xe tải tại đường Trần Bình Trọng, lực lượng cảnh sát kinh tế phát hiện trên xe có 20.000 kg đường trắng nhãn hiệu Sugar.
Theo khai nhận của lái xe, số đường nói trên không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ và được vận chuyển cho bà Nguyễn Thị Phương Lan, trú tại thành phố Đông Hà.
Hiện các vụ việc đang tiếp tục được củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định của.
Phức tạp, các đối tượng buôn lậu sử dụng nhiều phương thức thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng.
Và mới đây, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh An Giang vừa liên tiếp bắt giữ hai vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu, được các đối tượng ngụy trang là người đi giao hàng và mua bán rau.
Chiều ngày 15 tháng 11 tại bến đò Trợ Thủ.
Huyện Chợ Mới, lực lượng chức năng phát hiện một xe mô tô không biển kiểm soát chở gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Đến khoảng 18 giờ cùng ngày, tại khu vực bến đò Hòa An, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát đường thủy tiếp tục phát hiện tạm giữ một xe mô tô chở hai giỏ sách bên trong có chứa 590 bao thuốc lá ngoại nhập lậu, được ngụy trang là người mua bán rau.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai đến thừa nhận là chủ sở hữu phương tiện và số thuốc lá lậu trên.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng tăng vật để tiếp tục xác minh, xử lý theo thẩm quyền.
Tại tỉnh Bạc Liêu, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh này cho biết vừa bắt quả tang hai xe tải đang chở khoảng 2,4 triệu con tôm giống không có giấy kiểm dịch. Tối ngày 14 tháng 11, tổ công tác của Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Bạc Liêu tiến hành kiểm tra một xe tải đang đỗ trên tuyến quốc lộ 1A thuộc địa phận thị xã Giá Rai. Qua kiểm tra phát hiện trên xe đang chở 300.000 con tôm giống không có giấy kiểm dịch.
tối ngày mười bốn tháng mười một tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh bạc liêu tiến hành kiểm tra một xe tải đang đỗ trên tuyến